Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Vĩnh Long xác nhận đến thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh đã phát hiện ra 123 ổ dịch tả lợn châu Phi xảy ra ở 37 xã của 8 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Trong đó, huyện Bình Tân xảy ra 11 ổ dịch ở 11 xã có lợn bị nhiễm bệnh.
Riêng tại phường 8 thành phố Vĩnh Long, ổ dịch đã qua 30 ngày nhưng lại tái phát vào ngày 30 tháng 6.
Đặc biệt tại huyện Vũng Liêm có hai ổ dịch, trong đó có trang trại quy mô lớn với gần 3.000 con.
Tổng số lượng lợn tiêu hủy đến thời điểm này hơn 5 con, có tổng trọng lượng khoảng 300 tấn.
Hiện còn khoảng 121 con lợn có nguy cơ nhiễm bệnh nằm trong vùng bị dịch uy hiếp.
Hiện tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các địa phương tiếp tục thực hiện tiêu độc khử trùng.
Lập chốt kiểm soát chung quanh các ổ dịch, điều tra ổ dịch, đánh giá và xác định nguyên nhân dẫn đến phát sinh dịch bệnh.
Tại hộ chăn nuôi, đồng thời dự báo tình hình dịch bệnh trong thời gian tiếp theo.